Thử lên trang tìm kiếm Google và gõ từ khóa Đà Lạt, chỉ trong vòng 0,65 giây đã cho ra gần 30 triệu kết quả.
Nếu gõ từ khóa quy hoạch khu trung tâm thành phố Đà Lạt sẽ có hơn 7 triệu kết quả hiển thị trong vòng 0,45 giây.
Dữ liệu này là một kênh tham khảo cho thấy mức độ quan tâm của dư luận đối với đô thị có 126 năm tuổi trên cao nguyên Lâm Viên.
Điều đó cũng lý giải vì sao sự kiện công bố một đồ án quy hoạch có quy mô chỉ khoảng 30 hectare.
Tại một đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh.
Lại là nguyên nhân dấy lên một làn sóng tranh luận nhiều bức xúc đến thế?
Nếu chưa tìm được tiếng nói chung thì không nên vội vã thực thi đồ án.
Địa phương cần bình tĩnh, sáng suốt và cầu thị, tiếp thu các ý kiến, nhất là tiếng nói phản biện đầy trách nhiệm của giới chuyên môn.
Trên các trang báo số ra ngày hôm nay, hầu hết đưa thông tin về vụ cháy nhà thờ Đức Bà, Paris hơn 800 năm tuổi.
Trên báo Sài Gòn Giải Phóng nhận định nhà thờ Đức Bà Paris cháy cần 10 đến 20 năm phục dựng.
Theo ý kiến của nhiều kiến trúc sư, quá trình khôi phục nhà thờ Đức Bà Paris sau thảm kịch.
Chắc chắn sẽ là một việc vô cùng tốn kém về nhân lực, vật lực và sẽ liên quan tới rất nhiều giới chuyên môn.
Như kiến trúc sư, sử gia, điêu khắc gia.
Và thật không thể hình dung nó sẽ tốn kém như thế nào và kéo dài trong bao lâu.
Thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ cháy lớn như cháy trung cư, cháy nhà xưởng gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Báo Đại biểu Nhân dân có bài viết.
Chịu trách nhiệm.
Theo bài viết, để xảy ra tình trạng trên, nguyên nhân chính là do nhiều chủ đầu tư, chủ doanh nghiệp.
Phớt lờ các quy định, cảnh báo nguy hiểm và các tiêu chuẩn, quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy nhằm giảm các chi phí.
Điều đáng nói là việc vi phạm của những người này được tiếp tay, bao che hay xử lý cho có của một số người có thẩm quyền.
Quốc hội sẽ giám sát chuyên đề về bạo hành, xâm hại phụ nữ, trẻ em.
Đây là thông tin trên tờ Lao.
Động số ra ngày hôm nay.
Theo đó, tại phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, khi cho ý kiến về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2020, các đại biểu thống nhất đưa chuyên đề về việc thực hiện chính sách.
Pháp luật về bảo vệ trẻ em và phòng chống xâm hại trẻ em vào chương trình giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2000.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, vừa rồi nổi lên chính là bạo lực học đường, những tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Quấy rối, rồi những việc liên quan đến đạo đức mà hiện nay xã hội rất bức xúc, cho nên nên lựa chọn lĩnh vực này để giám sát.
Sau sự việc gian lận thi cử tại một số tỉnh ở phía Bắc, nhiều trường đại học danh tiếng xuất hiện những thủ khoa nhờ sửa điểm.
Vấn đề này được báo Tuổi Trẻ đề cập trong số ra ngày hôm nay.
Bên cạnh việc đưa dẫn chứng về những thủ khoa sở hữu điểm liệt toàn phần với hai môn điểm 0, môn còn lại điểm 1.
Biến thành trên 27 điểm. Bài viết còn dẫn lời của tiến sĩ Lê Viết Khuyến cho rằng các trường đại học phải soi lại việc sàng lọc.
Khi những học sinh này gian lận khủng khiếp như thế vẫn an vị học cả năm trời.
Nếu sàng lọc đến nơi đến chốn, hẳn các trường đã lôi ra chất lượng thực sự của các thí sinh này.
Nếu không có kết quả chấm thẩm định này thì sự giả dối vẫn nằm yên trong bóng tối đến bao giờ?
Qua việc này, chính các trường đại học top đầu cũng cần phải xem lại chất lượng đào tạo của chính mình.
Còn trên báo Hà Nội Mới có bài viết đáng chú ý, gian lận thương mại điện tử sẽ không còn đất sống.
Thương mại điện tử đã có những bước phát triển mạnh mẽ, kinh doanh, mua bán trực tuyến ngày càng phổ biến.
Tuy nhiên, hoạt động này đang phát sinh nhiều hành vi gian lận, rủi ro, làm cho người tiêu dùng mất lòng tin.
Một kế hoạch tăng cường công tác phòng chống việc lợi dụng hoạt động thương mại điện tử để buôn lậu, gian lận thương mại.
Đang được xây dựng với hy vọng hành vi gian lận thương mại sẽ không còn đất sống.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.